Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về việc phân bổ dự phòng chung vốn ngân sách trung ương trong nước còn lại.
Và 10.000 tỷ đồng từ nguồn điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia.
Của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020, bổ sung danh mục dự án mới từ nguồn điều chỉnh nội bộ.
Và dự phòng 10% tại bộ ngành địa phương và một số nội dung liên quan đến việc giao kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo tờ trình của Chính phủ, tổng số vốn kế hoạch đầu tư nguồn ngân sách trung ương được giao hàng năm trong cả giai đoạn.
Để thực hiện và giải ngân ước đạt 964,95 nghìn tỷ đồng, bằng 86,16% tổng số vốn ngân sách trung ương dự kiến trong kế hoạch trung hạn.
Để giải quyết phần thiếu hụt 155.000 tỷ đồng, Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Đẩy mạnh thu ngân sách, chủ động ra soát, điều chỉnh hợp lý kế hoạch trung hạn, tăng thu, tiết kiệm chi nếu có để thực hiện.
Về việc thanh toán nợ bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, giải phóng mặt bằng dự án đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Tỷ đồng từ nguồn 10.000 tỷ đồng, điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia.
Chính phủ cho rằng việc dành một phần vốn ngân sách trung ương từ nguồn 10.000 tỷ đồng này theo cam kết trước đây của chính phủ là khả thi.
Chính phủ cũng đệ trình Quốc hội xem xét quyết nghị bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Cho các dự án với tổng số vốn là 15.487,22 tỷ đồng, bố trí 391,372 tỷ đồng từ nguồn dự phòng 10% vốn ngân sách trung ương tại địa phương.
Bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn nước ngoài giai đoạn 2016-2020 từ nguồn dự phòng 10% vốn nước ngoài.
Đã giao kế hoạch đầu tư.

cho các dự án với tổng số vốn là mười năm bốn trăm tám mươi bảy hai mươi hai tỷ đồng từ nguồn dự phòng mười vốn nước ngoài giai đoạn